Liên quan đến đường dây mua bán người qua Campuchia, ngày 28 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an tỉnh Thái Bình bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền, sinh năm 1994.
trú tại huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình.
Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán người từ Việt Nam qua Campuchia.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi đang từ Campuchia về quê ăn Tết.
Và đang trên đường đi mua xe ô tô.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ một số tài liệu liên quan đến đường dây mua bán người nói trên.
Hiện đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can. Cái ngày 18.
Bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người.
Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Các đối tượng đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia.
Để phục vụ khách tại các cơ sở karaoke, massage trá hình.
các nạn nhân muốn trở về việt nam thì phải chi số tiền từ một trăm linh triệu đồng đến một trăm năm mươi triệu đồng một người